thế làm sao mà mình biết được cách để mà mình chuẩn bị đồ nghề các thứ như thế

Một cái dao với lại hai bao tải, với lại tô vít, băng dính.
Mở khóa cửa. Ngày trước đã từng thực hiện hành vi ăn trộm bao giờ chưa? Trước chưa ạ. Thế làm sao mà mình biết được cách để mà mình chuẩn bị đồ nghề các thứ như thế? Trước ở nhà em có mở cửa đấy một lần rồi nên là em nhớ ạ. Mở cửa gì? Mở cửa kính thủy lực ạ, nên là em nhớ, em biết được tay cầm đấy bị ngược.
Đối với nhân viên bảo vệ của siêu thị này, có lẽ anh vẫn chưa hoàn hồn.
Khi nhớ lại cái đêm định mệnh bị Chức dùng dao khống chế, trói và đe dọa giết ngay tại nơi anh làm việc.
Công ty em giao nhiệm vụ là trực đêm và vào khoảng 2 giờ 30 sáng thì đối tượng đột nhập vào và dí dao vào cổ em.
Và đe dọa là câm mồm vào không thì tao giết.
Sau khi đe dọa khống chế em bằng dao thì đối tượng đã lấy dùng dây thít buộc trói tay và trói chân và bịt miệng em lại.
Sau đó thì đối tượng đi lục lọi ở siêu thị và cướp đi.
Một số tài sản.
Qua vụ án này thì phía cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cũng khuyến cáo đối với các cơ sở.
Các doanh nghiệp kinh doanh về các thiết bị máy móc trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thì cũng nên đề phòng cái việc là cần phải phân công các người trực 24/24.
Chứ không nên là tự tin vào các cái thiết bị cảm biến báo động.
Nhưng nó vẫn không đáp ứng kịp thời khi các lực lượng tiếp nhận thông tin để.

Để bảo vệ an toàn tài sản, phòng ngừa trộm đột nhập, các siêu thị cần trang bị thiết bị bảo vệ an toàn.
Như ổ khóa cửa chắc chắn, bố trí nhiều lớp cửa, trang bị camera quan sát, thiết bị báo động.
Đặc biệt phải bố trí lực lượng bảo vệ trông giữ, quản lý phù hợp đặc điểm, vị trí, quy mô, tính chất hoạt động của cơ sở.
Vừa bảo vệ tài sản của cơ sở, vừa phòng chống tội phạm, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự ở địa phương.